Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo đã chuyển đơn tố cáo đến Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra để xem xét, xử lý theo quy định pháp luật về việc ca sĩ Thủy Tiên bị một người gửi đơn tố cáo có khuất tất trong hoạt động từ thiện, có hành vi lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào hồi tháng 9, một người đã gửi đơn đến Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh tố cáo Trần Thị Thủy Tiên, tức ca sĩ Thủy Tiên, ngụ tại quận 7, có hành vi vi phạm pháp luật, khuất tất trong việc giải ngân số tiền kêu gọi quyên góp cứu trợ đồng bào bão lũ miền Trung vào thượng tuần tháng 10 năm 2020.